Tại huyện miền núi Nghệ An có một tấm gương tiêu biểu từ việc ứng dụng và đưa cây thanh long ruột đỏ vào trồng với diện tích lớn.
Sau 2 năm trồng, cây thanh long ruột đỏ đã bắt đầu khẳng định được hiệu quả kinh tế cao trên vùng đất đồi huyện Tân Kỳ. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Sau một thời gian dài tìm tòi, nghiên cứu, học hỏi, năm 2018, ông Nguyễn Văn Hữu đã mạnh dạn bỏ vốn đầu tư cải tạo gần 1 hectare đất đồi.
Tại vùng khe Lá Han, xã Giai Xuân để đưa cây thanh long ruột đỏ vào trồng.
Năm 2018, gia đình ông Nguyễn Văn Hữu đã thu hoạch được hơn 6 tấn quả, thu nhập 150 triệu đồng.
Hiện đang vào chính vụ thu hoạch, ông Hữu dự kiến năm nay sẽ xuất bán trên 10 tấn quả, tổng thu khoảng hơn 300 triệu đồng. Tìm hiểu cây thanh long thì thấy hắn phù hợp với cái khí hậu khu vực các cái tỉnh Trung Bộ của mình, nắng nhiều, gió nhiều. Thứ hai nữa là thấy cái thu nhập của cái nhà vườn trồng cây thanh long là cũng khá, cho nên là tôi thấy là đưa cây thanh long vào là để phát triển trên cái đất của mình đến phù hợp.
Thanh long ruột đỏ cho thu hoạch liên tiếp trong 5 tháng và tuổi thọ của cây bình quân kéo dài từ 20 đến 25 năm.
Quả thanh long có ruột đỏ tím, ăn ngọt đậm nên được thị trường ưa chuộng.
Hàng ngày được thương lái đến mua tận nơi với giá 30 đồng một kg.
Nguyễn Văn Hữu vẫn luôn phát huy truyền thống, phẩm chất người lính Cụ Hồ, động viên gia đình hăng say lao động, sản xuất, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Nên giờ đây, kinh tế của gia đình ông đã trở nên khấm khá, góp phần sớm đạt mục tiêu xây dựng nông thôn mới của vùng miền Tây Nghệ An.